Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa.
Trưởng đoàn Hàn Quốc tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018 được tổ chức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên tiếp tục duy trì giao lưu.
Tiếp xúc cấp cao, phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy nhanh, thực chất hợp tác hai nước trên các lĩnh vực.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các mặt hàng xuất khẩu, nhất là hàng nông lâm thủy hải sản của Việt Nam vào Hàn Quốc.
Góp phần vào giảm tranh lệch cán cân thương mại.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh hai bên cần tăng cường hợp tác về khoa học công nghệ.
Đáp ứng các yêu cầu mới của cách mạng công nghiệp 4.
Mong muốn Hàn Quốc sớm có những biện pháp hiệu quả hỗ trợ Việt Nam triển khai chính phủ điện tử.
Đề nghị Bộ Ngoại giao Hàn Quốc quan tâm và hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Moon Jae-in đến Thủ tướng Chính phủ.
Đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế mà Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là việc đăng cai và tổ chức các hội nghị quốc tế lớn, trong đó có hội nghị WEF ASEAN lần này.
Cho biết Hàn Quốc rất coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Sẵn sàng phối hợp cùng Việt Nam để tháo gỡ các vấn đề trong hợp tác thương mại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc sinh sống và học tập.
Sẽ cử chuyên gia để trao đổi kinh nghiệm với Việt Nam trong xây dựng chính phủ điện tử.